Tại tỉnh Phú Yên, trước tình trạng ồ ạt khai thác cát ở hạ lưu sông Ba như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ubnd tỉnh vừa chỉ đạo Cục Thuế tỉnh, Công an tỉnh kiểm tra và làm rõ phần chênh lệch khối lượng hơn 14.000 mét khối cát sau khai thác.
Được tập kết tại cảng Vũng Rô để bán ra ngoài tỉnh, gây thất thoát tài nguyên, ảnh hưởng đến môi trường và dòng chảy của sông Ba.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu công ty cổ phần vật liệu xây dựng Phú Yên tạm dừng việc xuất bán cát để vận chuyển ra ngoài tỉnh.
Vì không qua đấu giá khai thác, cho đến khi có ý kiến của Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Công ty cổ phần xây dựng và thương mại Trung Tây Nguyên thực hiện nghiêm giấy phép khai thác khoáng sản đã được cấp.
Không được phép xuất bán cát cho các đơn vị vận chuyển ra khỏi địa phương.
Công ty cổ phần tập đoàn Hải Thạch nghiêm túc rút kinh nghiệm trong việc khai thác vượt độ sâu cho phép để thi công dự án hầm đường bộ qua đèo Cả.
Chỉ đạo chính quyền các huyện, thị xã, thành phố tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động khai thác cát.
Người đứng đầu phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nếu tiếp tục để xảy ra tình trạng khai thác cát trái phép trên địa bàn quản lý.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tạm dừng tiếp nhận hồ sơ đề xuất chủ trương đầu tư các dự án thăm dò, khai thác cát cho đến khi tỉnh ban hành quyết định điều chỉnh quy hoạch phát triển vật liệu xây dựng tỉnh Phú Yên đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2000.